Bộ Giao thông Vận tải vừa thống nhất với Tổng cục Đường bộ về phương án giảm giá cho các chủ xe quanh trạm thu phí dịch vụ sử dụng đường bộ.
Cụ thể, đối với việc giảm giá vé cho các chủ xe quanh trạm BOT, Bộ Giao thông Vận tải thống nhất việc giảm giá dịch vụ đường bộ phải bảo đảm khả thi về phương án tài chính của dự án.
Đối với các trạm BOT đặt trong phạm vi dự án, thực hiện phương án giảm giá đối với các chủ xe trong bán kính từ 5 km quanh trạm.
Đối với các dự án có tính chất đặc biệt thì xem xét bán kính đến 10 km quanh trạm.
Mức giảm giá là 100% với xe buýt, 50% với các loại xe không sử dụng để kinh doanh, từ 10 đến 40% đối với các loại xe khác.
Đối với các trạm BOT có tính chất đặc thù như thu giá tuyến tránh, thu hỗ trợ các tuyến cao tốc, thu hoàn vốn cho cả quốc lộ và cao tốc song hành.
Thì tùy điều kiện cụ thể của từng trạm, phạm vi giảm giá đối với các chủ xe có bán kính không quá 10 km.